Ngày 30 tháng 8, tại khu vực tổ 1 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, tổ công tác thuộc đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan tỉnh Lào Cai đã phát hiện và bắt giữ 1.200 chiếc bánh trung thu trứng chảy nhập lậu qua đường biên giới tiểu ngạch ở Lào Cai để đưa vào nội địa tiêu thụ.
Tại thời điểm các cơ quan chức năng thu giữ chưa xác định được chủ sở hữu của lô hàng trên. Cũng trong ngày 30 tháng 8, đội kiểm soát hải quan đã phát hiện và bắt giữ hơn 300 khẩu súng nhựa đồ chơi trẻ em mang tính bạo lực.
Hiện lực lượng chức năng đã niêm phong toàn bộ số hàng trên để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.